các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và dông rải rác. Do mưa lớn xuất hiện sau một đợt nắng nóng gay gắt nên nguy cơ cao xảy ra mưa đá. Theo dự báo thời tiết của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng 1 đến 2 ngày đầu tháng 5, một khối không khí lạnh yếu từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống gây mưa rào và dông cho các tỉnh miền Bắc.
Do mưa rông xuất hiện sau một đợt nắng nóng gay gắt nên nguy cơ cao xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tại các tỉnh Nam Bộ, gió mùa Tây Nam cũng có thể xuất hiện trong giai đoạn đầu tháng 5, gây ra những đợt mưa rông giải nhiệt.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo xa hơn từ nay cho đến tháng 6, trọng tâm là tháng 5, là giai đoạn có sự chuyển biến thời tiết từ mùa lạnh sang mùa nóng, mùa khô sang mùa mưa ở Bắc Bộ.
Nên các hiện tượng rông mạnh kèm lốc sét, mưa đá có khả năng xuất hiện nhiều nhất trong năm, đặc biệt ở vùng núi do tác động của địa hình có thể tạo ra các ổ mây đối lưu phát triển mạnh.
Hệ quả là gây ra các trận rông kèm lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 29 tháng.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 27 đến 39 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 26 đến 38 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, riêng phía Nam có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 28 đến 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 26 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 25 đến 39 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 26 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.